Cao ủy nhân quyền Liên Hợp Quốc Volker Turk cảnh báo tình trạng bạo lực mới bùng phát tại khu bờ Tây bị chiếm đóng.
Có thể khiến cho vòng xoáy bạo lực ở đây vượt tầm kiểm soát.
Ông Volker Turk cho rằng bạo lực xấu đi nghiêm trọng đang gây hậu quả nặng nề đối với cả người Israel và người Palestine.
Theo đó, ông kêu gọi chấm dứt ngay bạo lực.
Cao ủy Nhân quyền Liên Hợp Quốc nhấn mạnh, theo luật nhân quyền quốc tế,
Nhà chức trách Israel cần đảm bảo mọi hoạt động được lên kế hoạch và thực thi, không gây thiệt hại về người.
Theo đó cần điều tra minh bạch tất cả trường hợp thiệt mạng.
Ngoài ra, Israel cần khẩn trương xem xét và thiết lập lại chính sách.
Cũng như tuân thủ luật nhân đạo quốc tế nhằm đảm bảo trật tự và an toàn công cộng.
Ở các khu vực bị chiếm đóng của người Palestine.
Theo thống kê, kể từ đầu năm đến nay, hơn 200 người đã thiệt mạng trong các vụ bạo lực.
Liên quan đến xung đột giữa Israel và Palestine, trong đó đa số là người Palestine.